Tin quốc tế, ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ Đài Loan Trung Quốc phải đối mặt với nguy cơ lở đất đá.
Trong lúc tìm kiếm hàng chục người vẫn mất tích sau trận động đất trong tuần này.
Và hiện số người thiệt mạng do trận động đất này đã tăng lên là con số 12.
Và một số người mắc kẹt đã được đưa đến nơi an toàn.
Lực lượng tìm kiếm cứu hộ đã phát hiện thêm hai thi thể nạn nhân sau trận động đất mạnh 7,4 độ Richter.
Vào ngày 3 tháng 4 xảy ra ở Hoa Liên, phía bắc Đài Loan của Trung Quốc.
Nơi có dân cư thưa thớt và phần lớn là vùng nông thôn phía đông.
Khiến cho hàng trăm người bị mắc kẹt trong một công viên quốc gia.
Khi mà những tảng đá rơi xuống núi, cắt đứt các con đường.
Khoảng 50 cơn dư chấn động đất đã làm rung chuyển khu vực trong đêm.
Và lực lượng cứu hộ cho biết khoảng 400 người bị cô lập trong một khách sạn.
Ở công viên quốc gia hẻm núi Taurako vẫn an toàn.
Và trực thăng thì được điều động để vận chuyển những người bị thương và đồ tiếp tế.
Cơ quan cứu hỏa Đài Loan Trung Quốc cho biết số người mất tích trong trận lở đất.
Là 18, trong đó có 3 người nước ngoài mang quốc tịch Australia và Canada.
Báo cáo đã loại khỏi danh sách người mất tích một công dân Ấn Độ do nhầm lẫn.
Và một nhóm 50 công nhân đang đi đến khách sạn và đã bị mắc kẹt trên đường hiện đã an toàn.